Có nhiều ca khúc tiêu biểu được giới chuyên môn đánh giá cao và công chúng yêu nhạc đón nhận.